Theo thông tin từ Bệnh viện Quân Y 175, sáng nay 23 tháng 2, tổ cấp cứu hàng không của bệnh viện.
Vừa thực hiện chuyến bay đưa hai ngư dân gặp nạn tại vùng biển quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Về thành phố Hồ Chí Minh cấp cứu.
Trước đó, tối 22 tháng 2, khi đang khai thác hải sản trên ngư trường Trường Sa.
Hai ngư dân đã gặp nạn và yêu cầu trợ giúp y tế khẩn cấp.
Bệnh viện Quân y 175 đã cử tổ cấp cứu hàng không cùng với đội bay của binh đoàn 18.
Bay thẳng ra quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa, tiếp nhận bệnh nhân ngay trong đêm.
Tại quần đảo Trường Sa và đảo Sinh Tồn.
Hai bệnh nhân, một người có dấu hiệu nhiễm trùng, nhiễm độc ăn uống.
Có nguy cơ sốc nhiễm khuẩn, suy đa cơ quan, người còn lại mắc hội chứng giảm áp mức độ nặng.
Hiện hai bệnh nhân đã được đưa về Bệnh viện Quân Y 175 và đang được điều trị tích cực.